Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đình Kha ở huyện Yên Phong.
Và Hoàng Việt Bắc ở huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang về hành vi chứa mại dâm.
Tại quán karaoke Thanh Lịch ở xã Long Châu, phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với công an huyện Yên Phong.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, chủ quán Nguyễn Đình Kha thường xuyên bố trí khoảng 20 nhân viên nữ.
Sẵn sàng phục vụ hát và bán dâm khi khách có nhu cầu.
Mỗi khách đến mua dâm, quản lý là Hoàng Việt Bắc sẽ điều nhân viên và thu 150.000 tiền phí dịch vụ phòng.
Còn giá mua dâm khách sẽ tự thỏa thuận với nhân viên.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.